trung quốc không nhất trí được lệnh ngừng bắn cho syrie
Đối tượng gây mất an ninh trật tự tại trạm thu giá BOT Biên Cương. Liên Hợp Quốc không nhất trí được lệnh ngừng bắn cho Syria. Trung Quốc tắc nghẽn trầm trọng tại Hải Nam sau Tết Nguyên đán.
Lễ hội đền Hùng năm Mậu Tuất 2018 với mục tiêu mang tới một mùa lễ hội thành công, an toàn, tiết kiệm.
Để lại dấu ấn tốt đẹp trong lòng đồng bào và du khách thập phương.
Theo đó, lễ giỗ tổ Hùng Vương, lễ hội đền Hùng năm nay sẽ được tổ chức trong 5 ngày.
Từ ngày 21 đến ngày 25 tháng 4, tức từ ngày mùng 6 đến ngày mùng 10 tháng 3 năm Mậu Tuất.
Do tỉnh Phú Thọ chủ trì, có sự tham gia của bốn tỉnh là Thái Nguyên, Quảng Nam, Bình Dương và Kiên Giang.
Các hoạt động được tổ chức trong phạm vi khu di tích lịch sử Đền Hùng, thành phố Việt Trì.
Và các xã vùng ven đền Hùng, các di tích thờ Hùng Vương và các danh nhân, danh tướng thời kỳ Hùng Vương trên địa bàn toàn.
Tỉnh. Trong đó, trung tâm của lễ hội là khu di tích lịch sử Đền Hùng và thành phố Việt Trì.
Theo kế hoạch, các tỉnh góp giỗ sẽ tham gia hoạt động phục vụ lễ hội gồm tiến dâng lễ vật giỗ tổ Hùng Vương.
Đóng góp kinh phí tổ chức giỗ tổ Hùng Vương, lễ hội đền Hùng và kinh phí tu bổ, tôn tạo khu di tích lịch sử đền Hùng.
Tham gia lễ dâng hương tưởng niệm các vua Hùng tại đền Thượng, tham gia hội thi gói bánh chưng, giã bánh dày.
Trưng bày giới thiệu sản vật đặc trưng của địa phương.
Tại hội chợ Hùng Vương, thành phố Việt Trì, biểu diễn nghệ thuật chuyên nghiệp.
Thưa quý vị, ngày 22 tháng 2, tức mùng 7 Tết Mậu Tuất, hàng nghìn người dân ở huyện miền núi Hương Khê, tỉnh Hà Tĩnh.
Đã tổ chức lễ hội rước sắc phong vua Hàm Nghi, còn gọi lễ hội Hàm Nghi, Sơn Phòng.
Đây là một lễ hội văn hóa tâm linh độc đáo nhằm tỏ lòng biết ơn, tri ân sâu sắc tới những công lao to lớn của vua Hàm Nghi.
Và cầu cho quốc thái dân an, mưa thuận gió hòa, vụ mùa bội thu.
Lễ rước sắc phong vua Hàm Nghi được tổ chức trang trọng ở cả ba ngôi đền là đền thờ Đức Thánh Mẫu Trầm Lâm.
Còn gọi là đền Trầm Lâm, đền thờ vua Hàm Nghi và đền Công Đồng.
Trước đây, lễ hội diễn ra 2 năm một lần, nhưng từ năm 2010 trở lại đây, lễ hội diễn ra một năm một lần vào mùng 7 tháng Giêng.
Tại xã Phú Gia, huyện Hương Khê.
Theo sử sách còn ghi lại, năm 1885, vua Hàm Nghi tiến quân ra huyện Hương Khê, Hà Tĩnh, đắp lũy xây thành Sơn Phòng.
Chiêu binh tuyển tướng bảo vệ dinh lũy.
Tại đây, vua đã viết chiếu Cần Vương, kêu gọi toàn dân đánh giặc Pháp.
Trong thời gian này, nhà vua bị quân Pháp vây bắt nhiều lần nhưng không thành.
Tại lễ rước, ban tổ chức đã bàn giao báu vật của vua Hàm Nghi gồm voi bằng vàng, nghê bằng đồng.
Các thanh bảo kiếm, lục lạc bằng đồng đen, 39 đạo sắc phong do các triều vua ban tặng.
Lễ rước sắc phong vua Hàm Nghi năm nay thu hút hàng nghìn người dân Hà Tĩnh và du khách thập phương tham dự.
Đây là một nét văn hóa độc đáo đã ăn sâu vào tâm thức của người dân Hương Khê, Hà Tĩnh từ nhiều đời nay.
Cứ vào mùng 7 tháng Giêng hàng năm, tại làng rau Trà Quế, xã Cẩm Hà, thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam lại diễn ra lễ hội cầu bông.
Đây là một lễ hội văn hóa độc đáo ở Quảng Nam, được tổ chức nhằm tri ân các bậc tiền hiền đã có công lập làng.
Đồng thời cầu mong năm mới mưa thuận, gió hòa, mùa màng bội thu.
Lễ hội cầu bông năm nay diễn ra sôi nổi.
Thu hút đông đảo người dân địa phương và du khách trong và ngoài nước.
Từ sáng sớm ngày mùng 7 Tết, người dân trong làng đã mang lễ vật dâng cúng tổ tiên, ông bà và các vị thần linh.
Lễ tế trang trọng do những bậc cao niên diễn sướng có nội dung tôn vinh đức tổ tiên.
Đã khai phá nên mảnh đất màu mỡ cho bà con có cuộc sống ấm no, hạnh phúc.
Người ta có lễ này là gọi là cái lễ khai họa.
Tức là để cho cầu cho mùa màng là ca.
Lá tốt thì trang cái tục lệ của địa phương ở đây á.
Từ 400 năm nay là cái tục lệ đã có từ trước rồi.
Cho nên cái từ lớp cha cho đến lớp ông cứ con cháu biết tiếp tục là nối dòng dõi.
Sau phần cúng tế, các xóm trong thôn đã cử các đại biểu ưu tú tham gia hội thi trồng rau.
Thi là món đặc trưng của làng, dùng trong các lễ cúng và đãi khách.
Thông qua lễ hội này.
Chỉ để người dân tri ân các bậc tiền hiền đã có công lập làng mà còn là dịp để du khách tiếp cận.
Khám phá về văn hóa và giúp họ biết thêm về quy trình trồng rau sạch ở làng rau truyền thống xứ Quảng.
Trước khi đến đây, tôi biết đến làng rau này qua kênh YouTube và cả trên kênh truyền hình nước Đức.
Chỉ vì lẽ này tôi chọn đến Hội An dịp này để được thưởng lãm lễ hội của dân làng Trà Quế.
Quá tuyệt vời, người dân yêu quý mảnh vườn của mình, sản xuất nông sản sạch theo cách riêng.
Đây là cách rất khác với nước Đức chúng tôi, sản xuất nông nghiệp hiện đại, máy móc và trang trại rộng lớn.
Cái sản phẩm rau trở thành một cái thương hiệu, tạo được cái sản phẩm có uy tín không.
Những trong địa bàn thành phố mà hiện nay đã cung cấp cho các siêu thị ở trên địa bàn của thành phố Đà Nẵng.
Và cái thứ hai đó là cái phát triển mạnh về dịch vụ du lịch.
Thì hiện nay thì cái lượng khách đến tham quan của làng rau Trà Quế ngày càng đông.
Đặc biệt là một cái tour mà một ngày làm nông dân làng rau Trà Quế.
Rất được khách du khách nước ngoài là ham thích.
Và chính từ cái nguồn thu này chúng tôi tiếp tục đầu tư để tiếp tục phát triển các cái dịch vụ sản.
Phẩm du lịch tại làng rau Trà Quế và góp phần phát triển kinh tế của địa phương.
Lễ hội cầu bông của nông dân Trà Quế đã trở thành một nét độc đáo về văn hóa làng nghề.
Đây không chỉ là để tri ân các bậc hiền tiền đã có công lập làng, cầu mong cho năm mới mưa thuận gió.
Hòa, mùa màng bội thu mà còn là dịp để quảng bá hình ảnh, giới thiệu làng rau hơn 500 tuổi này.
Đến với du khách trong và ngoài nước. Chuyển sang thông tin đáng chú ý khác.
Vừa qua, tại xã Bạch Đích, huyện Yên Minh, Công an tỉnh Hà Giang đã tổ chức lễ truy điệu và truy.
Tặng huân chương chiến công hạng nhì cho Thượng úy Lưu Minh Thức, cán bộ công an huyện Yên Minh.
Tỉnh Hà Giang đã anh dũng hy sinh trong quá trình đấu tranh chống tội phạm.
Thực hiện đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm bảo vệ Tết Nguyên đán Mậu Tuất năm 2018.
Trong quá trình truy bắt đối tượng liên quan đến vụ án giết người tại khu vực biên giới Việt Trung.
Địa phận xã Bạch Đích, huyện Yên Minh. Thượng úy Lưu Minh Thức, sinh ngày 25 tháng 7 năm 1987.
Cán bộ công an huyện Yên Minh, tỉnh Hà Giang đã anh dũng hy sinh.
Trước sự anh dũng hy sinh trọn đời mình cho Tổ quốc, Thượng úy Lưu Minh Thức đã vinh dự được.
Chủ tịch nước truy tặng huân chương chiến công hạng nhì, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Hà Giang.
Đã truy tặng bằng khen vì có thành tích đặc biệt trong.
Quá trình truy bắt tội phạm, Ban Chấp hành Trung ương Đoàn đã truy tặng huy hiệu Tuổi trẻ dũng cảm.
Và Giám đốc Công an tỉnh Hà Giang quyết định thăng cấp bậc hàm trước niên hạn từ trung úy lên thượng.
Úy Cảnh sát Nhân dân. Công an tỉnh Hà Giang cũng đã phát động trong toàn lực lượng công an tỉnh Hà.
Giang, học tập gương chiến đấu dũng cảm của đồng chí Lưu Minh Thức, hăng hái thi đua lập nhiều thành.
Tích trong công tác. Thưa quý vị và các bạn.
Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội vừa bác đề xuất của Ủy ban Nhân dân quận Hoàn Kiếm về việc mở rộng không gian phố đi bộ. Vì.
Cho rằng chưa đủ điều kiện để thực hiện. Sau cuộc họp về việc tiếp tục mở rộng không.
Gian đi bộ trong khu vực phố cổ. Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội ghi nhận cao công tác chuẩn bị phương án của quận.
Hoàn Kiếm. Tuy nhiên, theo đánh giá của thành phố, đây chưa phải thời điểm thích hợp và chưa đủ điều.
Kiện để tổ chức thực hiện. Với không gian phố đi bộ hiện nay, thành phố yêu cầu quận Hoàn Kiếm.
Cần làm tốt công tác tổ chức để tăng sức lôi cuốn, thu hút du khách, làm nổi bật các hoạt động.
Văn hóa, các trò chơi dân gian nhằm quảng bá các nét đẹp văn hóa con người Việt Nam đến bạn bè quốc tế.
Bên cạnh đó, công tác bảo đảm an ninh trật tự cũng được thành phố chú trọng.
Để phố đi bộ trở thành một không gian văn hóa an toàn với du khách trong và ngoài nước.
Theo dự thảo nghị định quy định chi tiết và hướng dẫn thi hành một số điều của luật đường sắt.
Dự kiến sẽ có hiệu lực thi hành kể từ ngày 1 tháng 7 năm 2018.
Thì đến năm 2025 sẽ xóa bỏ toàn bộ lối đi tự mở qua đường sắt.
Cụ thể, doanh nghiệp kinh doanh kết cấu hạ tầng đường sắt, chủ sở hữu đường sắt chuyên dùng.
Phải chủ trì lập danh mục, theo dõi, cập nhật biến động liên quan đến lối đi tự mở.
Theo lý trình tuyến đường, theo địa phương, đồng thời phối hợp với Ủy ban nhân dân các cấp tổ chức.
Thực hiện các biện pháp kiềm chế, không phát sinh lối đi tự mở, thu hẹp.
Từng bước và tiến tới xóa bỏ toàn bộ.
Lối đi tự mở qua đường sắt.
Theo lộ trình thu hẹp, giảm, xóa bỏ các lối đi tự mở đến năm hai nghìn hai mươi.
Phải hoàn thành xây dựng hồ sơ quản lý với các lối đi tự mở.
Ra soát các lối đi tự mở và các dự án liên quan đến an toàn giao thông đường sắt, đường bộ.
Để điều chỉnh, lập kế hoạch thực hiện thu hẹp, giảm, xóa bỏ các lối đi tự mở.
Đặc biệt là lối đi ở khu vực đông dân cư thuộc các khu đoạn đường sắt.
Có tốc độ và mật độ chạy tàu cao.
Đến năm 2025 phải xóa bỏ toàn bộ các lối đi tự mở còn lại.
Tiếp theo chương trình, người dân nuôi tôm hùm tại Khánh Hòa tiếp tục bị thiệt hại.
Quảng Ninh sẽ xử lý nghiêm các đối tượng gây mất an ninh trật tự.
Tại trạm thu giá BOT Biên Cương.
Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Hiện nay, các địa phương miền Bắc đã cơ bản gieo xong mạ.
Phục vụ cấy vụ đông xuân 2017-2018 và đang tập trung cấy, gieo xạ.
Tính đến ngày 15 tháng 2, các tỉnh phía Bắc từ Thừa Thiên Huế trở ra.
Gieo cấy được 935.000 ha lúa đông xuân.
Các địa phương phấn đấu sẽ gieo cấy xong trước ngày 28 tháng 2.
Tại miền Nam, diện tích gieo xạ lúa mùa 2017 đạt trên 570.500
Kế hoạch đã thu hoạch được khoảng 545.560 ha, chiếm 95,61% diện tích gieo trồng.
Năng suất đạt 48,3 tạ một hectare.
Lúa đông xuân ở miền Nam gieo xạ đạt trên 1,9 triệu hecta, tăng 2,4% so với kế hoạch.
Riêng đồng bằng sông Cửu Long, gieo cấy đạt 1,55 triệu hecta, tăng 2,6% so với kế hoạch.
Cùng với đó, diện tích thu hoạch lúa đông xuân đạt 300.000 ha, chiếm 17% diện tích gieo cấy.
Năng suất 59 tạ một hectare.
Thưa quý vị, vụ đông xuân 2017-2018, toàn miền Bắc dự kiến gieo cấy 1.153 triệu ha.
Đến nay, tỷ lệ gieo cấy đã đạt gần 70%.
Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, vụ đông xuân năm nay khá thuận lợi.
Tuy nhiên, tại một số địa phương thuộc Hà Nội vẫn còn nhiều khó khăn về nguồn nước.
Khiến cho việc gieo cấy chậm tiến.

Kế hoạch điều tiết bổ sung nước từ các hồ chứa thủy điện cho hạ du hệ thống sông Hồng.
Với ba đợt kéo dài khoảng nửa tháng.
Dù đã tăng lượng xả trên 1 tỷ mét khối nước, nhưng kết thúc 3 đợt lấy nước vừa qua.
Tỉnh thành phố khu vực Trung Du và Đồng bằng Bắc Bộ mới lấy đủ nước.
Cho hơn 88% diện tích gieo cấy vụ đông xuân.
Đặc biệt tại Hà Nội, đến nay mới lấy đủ nước cho 65% diện tích gieo cấy.
Nguyên nhân là do nước sông vẫn ở dưới mực nước thiết kế của các công trình thủy lợi.
Trên địa bàn thành phố như trạm bơm Phù Sa, Đan Hoài, Cống Cẩm Đình.
Cống Liên Mạc, Cống Long Tửu.
Hiện nay trạm bơm chính Phù Sa là không bơm tưới được do là nước mực nước kể cả xả nước hồ Hòa Bình.
Thì cũng không bơm được nhiều và vẫn chỉ tập trung chủ yếu phụ thuộc vào trạm bơm phù sa.
Dẫn đến là dã chiến Phù Sa, dẫn đến là mặc dù có xả nước thì trạm bơm dã chiến Phù Sa.
Cũng chỉ bơm được khoảng 21 máy dã chiến nên là vẫn phải thiếu chậm chút.
Trước thực trạng trên, sáng ngày 22 tháng 2, đoàn công tác của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông.
Thôn đã có buổi kiểm tra về tình hình vận hành của trạm bơm Đan Hoài và trạm bơm Phù Sa để.
Kịp thời đưa ra các giải pháp khắc phục khó khăn trong việc lấy nước cũng như gieo cấy vụ xuân.
2018. Phải nâng cấp cái trạm bơm dã chiến này lên với một cái công suất là đảm bảo là trong các cái đợt xả nước cũng phải là lấy đủ. Chứ như vừa rồi là chúng ta phải kéo dài thêm một đợt nữa phát điện gia tăng. Có những cái vùng rất là khó về nước thì đối với cái kế hoạch sản xuất.

Để tạo điều kiện thuận lợi cho các trạm bơm giã chiến vận hành.
Nhất là cho khu vực các huyện thuộc thành phố Hà Nội.
Từ ngày 19 tháng 2, dòng chảy sông Hồng tiếp tục được EVN tăng cường. Đến 7 giờ ngày 21 tháng 2,
Mực nước tại Sơn Tây đạt gần 3 mét và đang tiếp tục tăng lên, tạo điều kiện cho trạm bơm.
Dã chiến Phù Sa đủ điều kiện vận hành từ sáng ngày 21 tháng 2. Dự kiến EVN sẽ tăng cường dòng.
Chảy trong thời gian khoảng 7 ngày để thành phố Hà Nội hoàn thành việc cấp nước.
Phục vụ bà con nông dân gieo cấy vụ xuân kịp thời.
Ngay trong những ngày đầu năm mới, người nuôi cá tra đã đón nhận tin vui khi.
Giá cá tra nguyên liệu tăng cao và thị trường xuất khẩu có nhiều khởi sắc.
Nếu như cùng thời điểm này vào năm ngoái, 1 kg cá tra được doanh nghiệp mua vào chỉ từ hai mươi.
Đến 25.000 đồng một kg, thì hiện mức giá này đã tăng đến 30.000 đồng một kg. Theo mức giá này.
Người nuôi có lãi từ 7 đến 8 đồng một kg. Các doanh nghiệp thủy sản cho biết.
Hiếm khi nào giá cá tra nguyên liệu tăng cao kỷ lục ngay từ những tháng đầu năm như vậy. Có nhiều.
Lý do, nhưng chủ yếu nhờ thị trường xuất khẩu đa dạng, sức tiêu thụ mạnh, nguồn nguyên liệu ổn định.
Và sản phẩm cá tra nước ta cải thiện tốt về mặt chất lượng xuất khẩu vào các kênh tiêu thụ cao cấp.
Nên giá bán luôn giữ ở mức cao. Hiện mỗi năm, sản lượng cá tra xuất khẩu của Việt Nam đạt khoảng.
1,25 triệu tấn với giá trị tăng dần và đang vượt mốc.
Bảy tỷ đô la Mỹ. Hơn 3 tháng trước, bão số 12 đi qua đã tàn phá và gây thiệt hại cho người nuôi tôm hùm hơn 3.000.
Tỷ đồng. Chưa kịp hồi phục thì nay nhiều hộ nuôi tôm hùm ở Vịnh Vân Phong, tỉnh Khánh Hòa lại.
Phải chịu thêm những khó khăn do thất bại của mùa vụ mới. Sau khi cơn bão số 12 đi qua cách đây hơn.
3 tháng, nhiều hộ nuôi tôm hùm ở Vịnh Vân Phong, tỉnh Khánh Hòa đã củng cố lồng bè và thả giống nuôi.
Lệ vụ mới. Tuy nhiên do thời tiết bất thường nên nhiều hộ nuôi tôm hùm sau bão tiếp tục bị thiệt.
Hại. Tôm chết do không khí lạnh kéo dài, hộ thiệt hại ít nhất cũng 50 triệu.
Nhiều thì lên đến hàng trăm triệu đồng. Bão số 12 đã gây thiệt hại bè tôm của hộ ông Nguyễn.
Văn Thọ ở thị trấn Vạn Giã gần 4 tỷ đồng. Sau bão, gia đình ông cố gắng vay mượn người thân thả.
Nuôi vụ mới, hơn 2 tháng nuôi đến nay tiếp tục bị thất bại.
Sau khi mà bão xong rồi đó là bắt đầu ra mua tôm, mua được 201 triệu mà được 700 con tôm lớn nhả.
Nhưng mà tới thời điểm này thì coi như là heo hơn nữa rồi, chắc lỗ nặng. Ai cũng vậy hết, nếu ai mua như tôi là bị dính hết. Có nhiều người ta mua 1-2 tỷ cũng lỗ.
Bão số 12 đi qua vùng đất này đã tàn phá và gây thiệt hại cho nghề nuôi tôm hùm hơn 3 tỷ đồng.
Chưa kịp hồi phục thì nay nhiều hộ nuôi tôm ở Vịnh Vân Phong phải chịu thêm thiệt hại trong vụ mới.
Khó khăn trồng chất khó khăn.
trung tâm dự báo nhu cầu nhân lực và thông tin thị trường lao động tp hcm cho biết thời điểm sau tết nguyên đán mậu tuyết

Minh cho biết, thời điểm sau Tết Nguyên đán Mậu Tuất, tình hình thiếu hụt lao động sẽ không quá lớn.
Đồng thời, nhu cầu tuyển dụng lao động sẽ tăng từ 5 đến 8%.
Theo dự báo, sau Tết Nguyên đán, nhu cầu tuyển dụng nhân lực gia tăng bình quân từ 5 đến 8% so với thời điểm cuối năm 2015.
Với khoảng 30 chỗ làm, tập trung ở các nhóm ngành kinh doanh tài sản bất động sản, công nghệ thông tin, điện điện tử, xây dựng.
Dệt may giày da, vận tải kho bãi, xuất nhập khẩu, quản lý nhân sự.
Cũng theo dự báo, tình hình thiếu hụt lao động sẽ không lớn, bình quân từ 3% đến dưới 5%.
Đối với những ngành sử dụng nhiều lao động như dệt may, chế biến, dịch vụ phục vụ nhà hàng, khách sạn, mức độ thiếu hụt trung bình từ 8 đến 10%.
Thưa quý vị, trong dịp Tết Nguyên đán vừa qua, tại các bệnh viện ghi nhận số ca ngộ độc rượu, bia không tăng.
So với các năm trước.
Tuy nhiên, một điều đáng báo động đó là tình trạng bệnh nhân nhập viện do ngộ độc thuốc diệt cỏ Paraquat tăng đột biến.
Do mâu thuẫn gia đình nên bệnh nhân này sử dụng thuốc diệt cỏ Paraquat để tự tử.
Dù được sơ cứu và đưa ngay tới cơ sở y tế, nhưng anh vẫn trong tình trạng nặng.
Sau khi uống được khoảng mấy phút là gia đình phát hiện ra, thế là làm cái động tác sơ cứu ban đầu là gây nôn trước.
Bấm huyệt rồi là tác động vào.
Móc gây nôn ban đầu.
Khi nôn ra được cái thì bắt đầu mới đi tìm cái vỏ xem là bị nó uống loại chủng loại thuốc gì.
Xong rồi tôi mới đưa đi bệnh viện.
Mới đầu nhìn vào khi tìm thấy cái vỏ lọ đấy là đã xác định ra là thuốc trừ cỏ.
Theo thống kê, vào dịp Tết Nguyên đán Mậu Tuất, Trung tâm chống độc Bệnh viện Bạch Mai tiếp nhận 13 ca ngộ độc paraquat.
Đến nay, các nhà khoa học trên thế giới cũng như Việt Nam.
Chỉ có thể khử độc paraquat bằng cách rửa dạ dày, lọc máu, dùng thuốc giải độc và kết quả rất hạn chế.
Tỷ lệ tử vong ở người ngộ độc paraquat lên tới 70% do suy đa tạng.
Tổn thương hô hấp, những biểu hiện của tổn thương phổi cấp và xơ phổi sau này.
Thông thường bệnh nhân nguy cơ tử vong nhất là các tổn thương do hô hấp và thứ hai tổn thương thận.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã ban hành quyết định loại bỏ thuốc bảo vệ thực vật chứa paraquat ra khỏi danh mục.
Thuốc bảo vệ thực vật được sử dụng tại Việt Nam.
Tuy nhiên, các doanh nghiệp vẫn được sử dụng tối đa 2 năm từ ngày có quyết định.
Nếu loại bỏ được paraquat, mỗi năm Việt Nam sẽ cứu được ít nhất 1.000 người bị ngộ độc vì loại thuốc này.
Chủ tịch Ubnd tỉnh Quảng Ninh yêu cầu Giám đốc Công an tỉnh cùng với các bí thư.
Chủ tịch Ubnd thành phố Cẩm Phả và huyện Vân Đồn cần tập trung điều tra.
Xử lý các đối tượng có hành vi lôi kéo, kích động người dân.
Tập trung đông ở trạm thu giá BOT Biên Cương ở thành phố Cẩm Phả trong những ngày vừa qua.
Trong các ngày 21 và 22 tháng 2, một số trường hợp đã cố tình tập trung lôi kéo người dân khu vực thành phố Cẩm Phả.
huyện Vân Đồn, gây rối cản trở giao thông khi trạm BOT Biên Cương.
Một số cá nhân sử dụng mạng xã hội Facebook kêu gọi hô hào hẹn giờ người dân.
Đến trạm thu giá Biên Cương để phản đối việc thu giá sử dụng đường bộ.
Cơ quan chức năng đã cơ bản xác định được 27 phương tiện của 27 cá nhân.
Có hành vi biểu hiện chống đối việc thu giá sử dụng đường bộ của trạm BOT Biên Cương.
Chiều ngày 22 tháng 2, trạm BOT Biên Cương đã huy động đông đảo lực lượng cán bộ.
Nhân viên để điều phối luồng xe bán vé di động.
Tuy nhiên, do lượng phương tiện khá đông nên gây ra tình trạng ách tắc giao thông.
Đến 15 giờ cùng ngày, thông tin từ trạm thu giá BOT Biên Cương cho biết.
Đã tiến hành mở barrier xả trạm.
Đến 17 h 30 phút, trạm BOT Biên Cương đã thông suốt hai đầu, nhiều người dân đã ra về.
Chiều ngày 22 tháng 2, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh ra công điện yêu cầu giám đốc công an tỉnh.
Chỉ đạo lực lượng chức năng khẩn trương điều tra các trường hợp có hành vi cố tình gây dối.
Cản trở giao thông, gây mất an ninh trật tự tại khu vực trạm thu giá.
Xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm theo quy định của pháp luật.
Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh cho biết.
Đã tạm giữ ba người nước ngoài dùng thẻ ATM giả để chiếm đoạt tiền.
Trước đó, vào hồi 6 giờ 30 phút ngày 22 tháng 2, tại khu 2, phường Ca Long, thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh.
Tổ tuần tra kiểm soát của đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Móng Cái phát hiện ba đối tượng có biểu hiện nghi vấn.
Qua kiểm tra hành chính, lực lượng chức năng phát hiện trong người các đối tượng có nhiều loại thẻ ngân hàng nghi là giả.
Điện thoại, sim điện thoại và trên 36 triệu đồng tiền mặt.
Các đối tượng trên đều mang quốc tịch Trung Quốc, gồm Li Dangyang, Wang Tao, Peng Yuhi.
Ban đầu ba đối tượng khai nhận.
Vào lúc 3 giờ ngày 22 tháng 2, các đối tượng này đã dùng thẻ ATM giả để rút tiền tại một số cây ATM trên địa bàn thành phố Hạ Long.
Sau đó di chuyển ra thành phố Móng Cái để trốn về nước.
Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Móng Cái đã bàn giao các đối tượng trên cho Công an tỉnh Quảng Ninh tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật Việt Nam.
Trong phần tin quốc tế, Liên Hợp Quốc không nhất trí được lệnh ngừng bắn cho Syria.
Trung Quốc tắc nghẽn trầm trọng tại Hải Nam sau Tết Nguyên đán.
Hôm qua, Hội đồng Bảo an đã không nhất trí được lệnh ngừng bắn trong vòng 30 ngày cho Syria.
Ngay sau đó, Nga đã trình bày những sửa đổi đối với dự thảo nghị quyết nhằm cho phép các hoạt động vận chuyển hàng cứu trợ nhân đạo.
Cũng như sơ tán những người dân thường đang mắc kẹt tại tỉnh Đông Ghouta.
Đại sứ Nga tại Liên Hợp Quốc Vasily Nebenzia cho biết Hội đồng Bảo an đã đàm phán dự thảo nghị quyết về lệnh ngừng bắn suốt gần 2 tuần qua.
Kể từ khi chính phủ Syri tiến hành chiến dịch tấn công ồ ạt vào tỉnh Đông Ghouta do phiến quân kiểm soát.
Theo đại sứ Nga, Thụy Điển và Kuwait là hai nước soạn thảo nghị quyết trên đã đề nghị bỏ phiếu về văn bản này.
Mặc dù họ hoàn toàn nhận thức rõ khó có thể đạt được nhất trí về dự thảo.
Đại sứ Nga viện dẫn những quan ngại xung quanh các biện pháp thực thi lệnh ngừng bắn và hoạt động vận chuyển an toàn hàng cứu trợ.
Và khẳng định ông sẽ cho lưu hành những đề xuất sửa đổi dự thảo nghị quyết nêu trên.
Bản dự thảo nghị quyết sẽ mở đường cho một lệnh ngừng bắn có hiệu lực trong vòng 72 giờ sau khi được thông qua.
Và cho phép hoạt động vận chuyển hàng cứu trợ nhân đạo và sơ tán y tế được bắt đầu sau đó là 48 giờ.
Trong bối cảnh cuộc bầu cử tổng.
Thống Nga 2018 sắp đến gần.
Mới đây, Thứ trưởng Ngoại giao Nga Sergei Ryabkov cho biết.
Các nhà ngoại giao và các nhân viên của các tổ chức khác nhau của Mỹ trên lãnh thổ Nga sẽ không được phép giám sát cuộc bầu cử này.
Theo truyền thông Nga, Thứ trưởng Ngoại giao Nga Sergei Ryabkov nêu rõ.
Trong cuộc bầu cử Tổng thống Mỹ.
Các nhân viên thuộc các tổ chức của Nga tại Mỹ cũng bị bác bỏ cơ hội giám sát tiến trình bầu cử tại đây.
Lệnh cấm trên sẽ không áp dụng với các công dân Mỹ làm việc cho Tổ chức An ninh và Hợp tác châu Âu OSCE.
Trước đó, hồi tháng 12 năm ngoái.
Sau khi xem xét động thái từ chối chấp nhận các giám sát viên từ các cơ quan ngoại giao của Nga tại Mỹ.
Ông Ryabkov đã thông báo chính thức cho Bộ Ngoại giao Mỹ rằng Nga sẽ có các biện pháp đáp trả tương tự.
Theo kế hoạch, ngày 18 tháng 3 tới.
Cử tri Nga sẽ đi bỏ phiếu bầu tổng thống.
Và vòng một tranh luận trực tiếp sẽ diễn ra vào ngày 26 tháng 2 trên đài phát thanh nước Nga.
Liên minh châu Âu EU vừa lên tiếng phản đối cách tiếp cận đối với tương lai thỏa thuận thương mại giữa hai bên mà chính phủ Anh đang muốn hướng tới.
Vì cho rằng đó là cách thức mạo hiểm cho kế hoạch của EU.
Theo tài liệu từ EU, quan điểm của Anh liên quan đến các quy định đối với tương lai của mối quan hệ song phương.
Trong đó bao gồm cách tiếp cận theo ba vấn đề trọng tâm là không tương đồng với các nguyên tắc mà EU đã vạch ra.
Hoạt động kinh tế giữa hai bên có thể được chia thành ba giỏ liên kết là liên kết hoàn toàn.
Tức là Anh sẽ phải theo các quy định của EU, thừa nhận lẫn nhau.
Là khi cả hai bên cùng nhất trí với nhau về những mục tiêu chung, nhưng mỗi bên có thể lựa chọn những quy định riêng.
Và không liên kết, Anh có thể từ bỏ các quy định của EU và làm bất cứ điều gì mình muốn.
Ngoài ra, mô hình mà Anh đưa ra bao gồm cả việc quyền lợi của nước này trong việc thông qua các luật lệ mới mà EU trình ra trong thời kỳ chuyển đổi.
Phía EU cho rằng không thể có chuyện cả hai bên cùng đưa ra quyết định.
Quỹ Nhi đồng Liên Hợp Quốc UNICEF vừa ra tuyên bố, Phó Giám đốc điều hành cơ quan này, ông Justin Fawcett.
Đã từ chức sau khi bị cáo buộc có hành vi không phù hợp với phụ nữ khi ông còn làm việc trong tổ chức bảo vệ trẻ em.
Tổ chức phi chính phủ bảo vệ trẻ em của Anh cho biết trong các năm 2011 và năm hai nghìn.
Ông Fawcett từng bị khiếu nại có những phát biểu và hành vi khiếm nhã đối với các nữ nhân viên trong thời gian ông giữ chức giám đốc điều hành quỹ từ thiện này và sau đó ông đã phải xin lỗi họ.
UNICEF cho biết khi tuyển dụng ông Fawcett, họ không biết ông đã từng bị các cáo buộc trên.
Sau phong trào MeToo, phong trào giúp những nạn nhân của nạn lạm dụng tình dục vượt qua nỗi sợ hãi để tố cáo những kẻ đã xâm hại mình.
Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres cam kết sẽ tăng cường các biện pháp để xử lý những hành vi sai trái.
Các nhân viên Liên Hợp Quốc liên quan đến lạm dụng tình dục. Trong thời gian tới, các quy định mới sẽ được ban hành nhằm bảo đảm những khiếu nại sẽ được xử lý một cách thỏa đáng.
Một nửa số chuyến bay đường dài của hãng hàng không Pháp Air France từ thủ đô Paris đã không thể cất cánh sau khi các phi công, phi hành đoàn và nhân viên mặt đất đình công vì bất đồng trong chính sách chi trả lương.
Hãng Air France dự tính.
Sẽ chỉ có khoảng 28% số nhân viên tham gia đình công và hãng vẫn có thể duy trì 75% công suất dịch vụ.
Song trên thực tế hãng chỉ có thể thực hiện được 50% công suất dịch vụ.
Trước khi hoạt động đình công diễn ra, Air France đã khuyến cáo hành khách hoãn chuyến bay tới ngày 27 tháng 2 mà không mất phí.
Hãng cũng cam kết sẽ nỗ lực hạn chế tối đa bất tiện với hành khách trong quá trình diễn ra đình công.
Vài năm trở lại đây, Air France đã ngừng tăng lương cho nhân viên và áp dụng nhiều biện pháp nhằm giảm chi phí.
Các nhân viên của hãng đã yêu cầu tăng 6% lương.
Tuy nhiên, ban lãnh đạo cho rằng mức tăng lương này là sự đòi hỏi vô trách nhiệm.
Trong khi hãng đã nỗ lực giảm thiểu chi phí để cạnh tranh với nhiều hãng giá rẻ khác.
Sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán Mậu Tuất, ngành giao thông vận tải Trung Quốc bước vào đợt cao điểm mới.
Khi hàng trăm triệu người và xe cộ quay lại thành phố sau Tết.
Tình trạng tắc nghẽn đã xảy ra tại nhiều nơi.
Trong.
2 ngày qua, các chuyến phà qua eo biển Quỳnh Châu.
Nối với bán đảo Lôi Châu ở tỉnh Quảng Đông và tỉnh Hải Nam, miền Nam Trung Quốc.
Đã phải tạm ngừng hoạt động nhiều lần do sương mù dày đặc cản trở tầm nhìn.
Cùng với đó, một vụ đâm tàu xảy ra khiến giao thông càng thêm tắc nghẽn kéo dài.
Hơn 13 ô tô đã phải nối đuôi nhau chờ trong khu vực của ba cửa cảng tại thành phố Hải Khẩu, thủ phủ Hải Nam.
Trước tình hình trên, hàng loạt hành khách nóng lòng quay trở lại nơi làm việc.
Đã phải đặt vé máy bay để tới các thành phố lớn như Bắc Kinh, Thượng Hải và Quảng Châu.
Khiến cho các phòng đại lý cháy vé cho các chuyến bay trong vòng 3 ngày tới.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.